Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện 1123 CDTTG ngày 25 tháng 11 năm 2022.
Về việc tăng cường phòng mở đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến cá độ bóng đá.
Thời gian qua, các hoạt động tội phạm liên quan đến cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá, gây nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Và là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Đặc biệt lợi dụng sự kiện giải vô địch bóng đá thế giới World Cup 2022 đang diễn ra.
Hoạt động cá độ bóng đá diễn ra hết sức phức tạp với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Để kịp thời ngăn chặn, đẩy lùi, chấm dứt tệ nạn cá độ bóng đá, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối tượng, địa bàn trọng điểm, tổ chức đấu tranh triệt phá.
Ổ nhóm, đường dây, đối tượng hoạt động cơ bạc, cá độ bóng đá, nhất là trong thời gian diễn ra vòng chung World Cup hai nghìn.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá như tín đen, lừa đảo, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Thông tin và truyền thông tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Không tham gia các hoạt động cơ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng internet.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an ngăn chặn các trang website cờ bạc, cá độ và thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ.
Để chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm đường dây cá độ bóng đá.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Nòng cốt là lực lượng công an tổ chức tấn công, trấn áp mạnh mẽ, xử lý nghiêm tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến cá độ bóng đá trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác hoạt động cá độ bóng đá.